Ubnd tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hội nghị tổng kết niên vụ cà phê.
và triển khai nhiệm vụ nhiên vụ cà phê hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Sự hội nghị có đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương.
Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam cùng đại diện các sở ngành địa phương.
Doanh nghiệp sản xuất, chế biến, kinh doanh cà phê trong tỉnh.
Hiện nay, nông dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk nói riêng, các tỉnh Tây Nguyên nói chung.
chuẩn bị bước vào nhiên vụ cà phê hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Dự kiến diện tích cà phê toàn tỉnh sẽ giảm 1.261 ha so với niên vụ hai nghìn
Nguyên nhân là do thời tiết không thuận lợi.
Tại hội nghị, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các ngành liên quan đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân.
Trong việc không thu hái quả xanh, thực hiện thu hái quả chín.
Theo hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Khuyến khích các tổ chức cá nhân sản xuất, thu mua, chế biến cà phê.
Đầu tư đổi mới công nghệ chế biến, bảo quản nhằm bảo đảm chất lượng cà phê sau thu hoạch.
Góp phần tăng giá trị sản phẩm, tăng kim ngạch xuất khẩu ngành cà phê của tỉnh.